Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Đức Thuận, chú tại xã Quảng Tín, huyện Đắk Rấp.
Về hành vi cối gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 16 tháng 10.
Anh Lê Bá Hòa là nhân viên điều dưỡng của trung tâm y tế huyện Đắk Rấp.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại khoa hồi sức cấp cứu của trung tâm y tế huyện Đắk Rấp.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, khoa hồi sức cấp cứu tiếp nhận một nữ bệnh nhân.
Được chồng là Nguyễn Đức Thuận và người thân đưa đến cấp cứu do uống thuốc sâu.
Anh Hòa tiếp nhận bệnh nhân rồi đi ra phía sau mở cửa phòng xúc ruột.
Sau đó hướng dẫn Thuận đưa vợ đến phòng xúc ruột để xử lý.
Cho rằng anh Hòa xử lý thiếu khẩn trương nên Thuận đã dùng tay đấm nhiều lần.
Vào vùng đầu và mặt của anh Hòa.
Anh Hòa chạy vào bên trong thì bị Thuận đuổi theo tiếp tục đánh vào đầu và mặt của anh Hòa.
Sau khi đánh nạn nhân, Thuận đi ra ngoài hành lang đập phá một số đồ đạc khác.
Toàn bộ hành vi của Thuận đã được camera giám sát của trung tâm y tế huyện Đắk Rấp ghi lại.
Anh Hòa bị đánh gây chấn thương, sưng nề vùng đầu và suy nhược sau chấn thương.
Phải điều trị tại trung tâm y tế huyện Đắk Rấp.
Thông tin từ đồn biên phòng Vĩnh Gia.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa phát hiện vụ vận chuyển.
Trái phép 33,9 kg cành hoa lá quả thảo mộc nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 10 phút ngày 26 tháng 11, tổ công tác thuộc chốt quản lý bảo vệ biên giới.
Và phòng chống dịch covid mười chín số 4 đồn biên phòng Vĩnh Gia tổ chức mật phục.
Tại khu vực thuộc ấp Vĩnh Cầu, xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn đã phát hiện bốn đối tượng.
Đang vác các bao tải hàng đi từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Có biểu hiện nghi vấn. Khi các đối tượng qua đường biên giới về phía Việt Nam khoảng 50 mét.
Tổ công tác áp sát và yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ lại ba bao tải có chứa hàng.
Và chạy về phía bên kia biên giới.
Tiến hành kiểm tra ba bao tải hàng các đối tượng bỏ lại tại hiện trường.
Tổ công tác phát hiện bên trong có chứa khoảng 33,9 kg cành hoa lá quả thảo mộc.
Nghi là cần sa khô.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia đã lập biên bản tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật.
Đồng thời phối hợp với lực lượng liên quan hoàn chỉnh hồ sơ.
Cũng như gửi mẫu tăng vật đi giám định theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh An Giang cho biết, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa triển khai lực lượng vây bắt nhóm đối tượng tập kết hàng chục bếp ga.
Nghi nhập lậu tại khu vực thành phố Châu Đốc.
Trước đó vào đêm 24 tháng 11, sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Có nhóm đối tượng đang tập kết hàng hóa nghi vấn nhập lậu.
Tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngương, thành phố Châu Đốc.
Tổ liên ngành phòng chống buôn lậu tỉnh phối hợp công an thành phố Châu Đốc.
Và công an phường Vĩnh Ngương tiến hành triển khai lực lượng vây bắt.
Khi đến khu vực trên thì các đối tượng đã bỏ chạy.
Tiến hành kiểm tra phát hiện dưới sàn nhà và chuồng bò phía sau nhà ông Dương Thanh Lâm.
Sinh năm 1966 có cất dấu 33 cái bếp ga, hai nồi cơm điện và một bình thủy tinh.
Được các đối tượng dùng rơm bạc che lại nhằm tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai thừa nhận là chủ sở hữu số hàng hóa trên.
Nên lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ.
Vận chuyển 877 kg pháo các loại, hai đối tượng Nguyễn Quang Phúc và Vương Duy Thắng.
Cùng chú tại thị trấn Chư Ti, huyện Đức Cơ vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Phối hợp với bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ tại chân đập thủy điện Sê San 4.
Làng Răng, xã Iao, huyện Iagrai.
Thời điểm bị bắt, hai đối tượng sử dụng xe ô tô biển kiểm soát 81B 01106 do Phúc điều khiển.
Thắng đi cùng phụ xe. Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô trên.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Hai đối tượng mở cửa bên phụ bỏ chạy xuống bờ sông thì bị tổ tuần tra khống chế và bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra, trên xe có 28 bao tải bên trong chứa 559 hộp pháo các loại.
Xe ô tô không có giấy tờ được các đối tượng tháo rời ghế sau để vận chuyển pháo.
Bước đầu các đối tượng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số pháo trên.
Từ chân đập thủy điện Sê San 4 về thành phố Pleiku tiêu thụ.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt giữ một xe tải vận chuyển số lượng lớn.
Mỹ phẩm, linh kiện điện tử xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Trị giá hàng hóa khoảng 1,5 tỷ đồng.
Khoảng 12 h ngày 25 tháng 11, trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ liên ngành phát hiện xe ô tô tải 71C 03754 do tài xế Phạm Tấn Thới sinh năm 1992.
Trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú điều khiển, có vận chuyển trên 45.800 sản phẩm là mỹ phẩm.
Linh kiện điện tử, quần áo may sẵn có xuất xứ Thái Lan, Trung Quốc và không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Thới không xuất trình.
Được hóa đơn để chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác đã bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên lập biên bản tạm giữ tăng vật.
Phương tiện để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đã thành quy luật, thời điểm cuối năm lợi dụng nhu cầu nguyên liệu sản xuất và hàng hóa tiêu dùng.
Của người dân và doanh nghiệp tăng mạnh nên hoạt động buôn lậu, hàng giả diễn biến phức tạp.
Dù đã có nhiều giải pháp để ngăn chặn, nhưng với những thủ đoạn tinh vi.
Dân buôn lậu, sản xuất hàng giả đã khiến cho các lực lượng chức năng phải gồng mình đối phó.
Mới đây, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phối hợp với công an thị trấn Tịnh Biên.
Huyện Tịnh Biên kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh do ông Trịnh Minh Hưng làm đại diện.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có 236 thùng cát tông.
Chứa trên 4.600 chai nước rửa chén làm giả, làm nhái nhãn hiệu nổi tiếng.
Trong một vụ việc khác, ngày 16 tháng 11 năm 2021.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 61 bao tải pháo với tổng trọng lượng khoảng 900 kg. Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Tôi.
Nguyễn Thị Hai, chú xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cây Bắc làm chủ.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 11, lực lượng chức năng bắt quả tang cơ sở giết mổ lợn của bà Hai.
Đang mổ lợn chết. Tại cơ sở có 27 con lợn chết, trong đó có 16 con đang trong quá trình phân hủy.
Bị vứt ra môi trường. Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép cho giết mổ động vật.
Tổng số tiền xử phạt chủ cơ sở là 19,5 triệu đồng, buộc tiêu hủy động vật, sản phẩm động vật vi phạm.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã vận động bà Hai tự nguyện tiêu hủy 24 con heo có dấu hiệu mắc bệnh.
Đang lưu giữ tại cơ sở.
Liên quan đến vụ án đối tượng đâm nhiều nhát dao khiến bạn cùng phòng trọ tử vong xảy ra tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Bảo Quốc.
Trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng giờ ngày 9 tháng 9 năm 2000.
Sau khi nhậu xong và chuẩn bị đi ngủ thì Quốc nghe thấy tiếng xe máy của Nguyễn Trường Vũ cùng một số người bạn chạy về nhà trọ.
Khó chịu vì tiếng xe máy lớn và âm thanh nói chuyện ồn ào của nhóm bạn Vũ.
Quốc đã nóng giận, lại sẵn có hơi men trong người, Quốc lấy dao hòng ẩu đả với Vũ.
Thấy vậy Vũ bỏ chạy vào phòng trọ, Quốc đuổi theo và đâm nhiều nhát làm Vũ tử vong.
Sau khi gây án, Quốc đến cơ quan công an đầu thú và bị bắt giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Chỉ vì sợ tiếng khóc của trẻ nhỏ làm ảnh hưởng đến hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nguyễn Văn Hồng sinh năm 1998, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã nhiều lần hành hạ rồi ra tay sát hại cháu bé mới 7 tháng tuổi.
Mặc dù đối tượng tìm cách uy hiếp những người biết sự việc hòng che giấu hành vi phạm tội của mình.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Vào ngày 8 tháng 11, Công an thành phố Châu Đốc báo cáo ban giám đốc Công an tỉnh An Giang về việc.
Phát hiện thi thể cháu bé trong túi du lịch chôn ở cặp bờ kè công viên 30 tháng 4 đang trong quá trình phân hủy.
Qua công tác khám nghiệm và điều tra ban đầu xác định nạn nhân là cháu Nguyễn Mỹ Thiên Kim.
Còn gọi là Cherry, sinh ngày 5 tháng 4 năm 2021, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Có nhiều nghi vấn cháu bị sát hại.
Xác định đây là vụ án nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng làm rõ để chấn an dư luận.
Ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự cử các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm.
Nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc điều tra làm rõ. Ngay trong đêm là đồng chí trưởng phòng cảnh sự đã phân công chúng tôi lên trực tiếp là tiếp cận hồ sơ và đấu tranh khai thác với các đối tượng. Bước đầu thì các đối tượng này đều là các đối tượng sử dụng ma túy và là có mối quan hệ thân thiết với nhau và các đối tượng.
Đã bị khống chế, đe dọa cho nên là bước đầu gặp rất nhiều khó khăn trong việc là xác định đối tượng gây án. Sau nhiều giờ kiên trì đấu tranh khai thác và bằng các chiến thuật hỏi cung, cuối cùng chúng tôi đã xác định được đối tượng gây án là đối tượng Nguyễn Văn Hồng, giết cháu bé hết sức là dã man.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hồng khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2021.
Hồng quen biết và chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Mỹ.
Trong thời gian sống chung, mỗi khi thấy cháu Kim là con riêng của Mỹ khóc.
Hồng tỏ ra bực tức nên đã nhiều lần hành hạ và làm cháu gãy tay.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi Hồng cùng Mỹ và Trần Điền sử dụng ma túy xong, Hồng kêu Mỹ.
Điện thoại qua hàng xóm để sạc nhờ, Hồng ở nhà dùng nước đổ vào miệng cháu Kim khiến cháu tử vong.
Khi Mỹ quay về nhà phát hiện con đã chết, Hồng bàn với Mỹ đem đi thiêu.
Nhưng Mỹ không đồng ý do nghi ngờ Hồng đã giết con mình.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 11, Hồng cùng Mỹ để cháu Kim vào túi du lịch.
Rồi đem ra bờ kè công viên 30 tháng 4 chôn.
Về nhà, Hồng thường xuyên đe dọa giết và dùng hung khí đánh Mỹ gây thương tích.
Đến trưa ngày 8 tháng 11, Mỹ đến cơ quan công an trình báo.
Bị can biết hành vi của bị can là có lỗi.
Cháu thấy cấn rứt lương tâm từ lúc mà cháu bị tạm giữ bây giờ không có đêm nào cháu ngủ được.
Hồng này là đối tượng đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù vào tháng 7 năm 2021.
Sau khi ra tù về thì đối tượng là tiếp tục là tụ tập với các đối tượng sử dụng ma túy.
Để đi trộm cắp tài sản và để có tiền mua ma túy để sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Văn Hồng để điều tra về các hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Đồng thời tiếp tục củng cố chứng cứ để làm rõ hành vi không tố giác tội phạm đối với Trần Điền.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng là Trà Thanh Phong và Nguyễn Đức Thu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam khởi tố.
Trước đó, Công an huyện Thăng Bình tiếp nhận đơn tố giác của anh Kiều Minh Hòa về việc bị Phong và Thu.
Lừa chiếm đoạt số tiền lớn.
Theo đơn trình bày của anh Hòa, vào tháng 7 năm 2019, vợ anh Hòa bị công an huyện Duy Xuyên bắt giữ.
Về hành vi chứa mại dâm. Sau đó anh Hòa được Thu giới thiệu gặp Phong để chạy án.
Và Phong đưa ra giá 970 triệu đồng để lo vụ việc.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Phong đã im hơi lặng tiếng và không thực hiện lời hứa.
Công an huyện Thăng Bình đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh, bắt giữ hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trà Thanh Phong.
Còn bị can Nguyễn Đức Thu được cho tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Một tụ điểm lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực rừng tràm thuộc ấp 3 xã Phú Thạnh.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bị lực lượng công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Khi thấy sự xuất hiện của lực lượng công an, các đối tượng liền bỏ chạy.
Tuy nhiên 16 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ đã bị khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã thu giữ hơn 50 triệu đồng tiền mặt.
Bốn điện thoại di động, 9 xe máy các loại và nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Sòng lắc tài xỉu trên do hai đối tượng là Hà Nguyên Vũ và Nguyễn Diệp Vũ Linh đứng ra tổ chức.
Dưới hình thức lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 100.000 đồng cho đến 1 triệu đồng tiền mặt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Khám xét nơi ở khẩn cấp của Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng, 17 điện thoại di động.
Ba máy tính xách tay, một máy tính bảng, hai xe ô tô du lịch.
Bốn chỗ, ba thẻ tín dụng, một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng một số chứng cứ tài liệu liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Super Master phân cấp 11 tài khoản Master.
Và 28 tài khoản agen để chuyển giao cho nhiều đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do Bảo điều hành.
Với tổng số tiền điểm cá cược lên đến 14 triệu điểm, ước tính hơn 700 tỷ đồng.
Với trên 500 đối tượng tham gia.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Thị Trúc Quy, 20 tuổi.
Tạm trú tại phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 20 tháng 11 năm 2021, Trần Thị Trúc Quy thấy một tài xế taxi có chiếc điện thoại iPhone 11 Pro Max.
Nên đã làm quen và xin số điện thoại.
Sau đó giả vờ điện thoại của mình hết pin, Huy hỏi mượn điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Bán được 13,5 triệu đồng.
Qua điều tra, Trần Thị Trúc Quy liên quan đến nhiều vụ lừa đảo khác.
Thủ đoạn của đối tượng là làm quen với nhiều người, sau đó mượn giấy tờ cá nhân để mua điện thoại trả góp.
Rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can.
Gồm Nguyễn Trí Tâm, Trần Khánh Tài.
Và Nguyễn Phước Thời cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận vào khoảng giờ ngày 16 tháng 11.
Ba đối tượng trên điều khiển phương tiện từ tỉnh Sóc Trăng đến thị trấn Đầm Dơi.
Huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau và bàn nhau đi trộm cắp tài sản để tiêu xài.
Sau khi thống nhất, Tâm, Tài đã đột nhập vào bưu điện huyện Đầm Dơi phối hợp cùng Thời.
Thực hiện hành vi trộm cắp sắt, sau đó chở kết sắt về hướng thành phố Cà Mau.
tòa nhân dân tỉnh con tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người
Án về tội trộm cắp tài sản. Tài từng có tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người. Án mạng xảy ra xuất phát từ mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng.
Và là hệ quả của hành vi bạo lực gia đình ở một số xã vùng sâu vùng xa.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h ngày chín tháng 3 năm 2021.
A Biết, chú tại xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Bảo vợ mình là Y Nhơn đi xách nước về nấu cơm.
Nhưng Y Nhơn không đi mà vẫn tiếp tục ngồi uống rượu với một số người trong thôn.
Tức giận, A Biết đã dùng một cây gỗ đánh vào mạn sườn bên trái của Y Nhơn.
Làm y Nhơn ngã xuống đất.
Sau khi trở về nhà, giữa hai người tiếp tục xảy ra cãi vã.
A Biết đã dùng tay bẻ mạnh đầu của Y Nhơn, hậu quả Y Nhơn gãy đốt sống cổ.
Kết luận của cơ quan chức năng, y Nhơn tử vong do đa chấn thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt A Biết 18 năm tù về tội giết người.
Xông vào nhà đánh người, 8 đối tượng trú trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam ra quyết định khởi tố.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với anh Huỳnh Văn Lai sinh năm.
1991, trú tại xã Phước Trà, huyện Hiệp Đức, Võ Thị Tâm gọi điện nhờ Nguyễn Tiến Dũng lên nhà đánh anh Lai.
Dũng đồng ý và rủ thêm 7 đối tượng khác tham gia.
Sau đó tám đối tượng trên bàn bạc thống nhất kế hoạch và đến xông vào nhà riêng để đánh anh Lai.
Lúc này anh Phạm Công Tuấn sinh năm 1971, trú tại huyện Phú Ninh.
Đang ngồi tại đây, thấy nhóm đối tượng xông vào nhà.
Anh Lai bỏ chạy, nhóm đối tượng quay sang tấn công anh Tuấn, làm anh này bị thương tích 15%.